Trưa nay, một xe ô tô ben chạy trên đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã lao vào chợ tự phát, tông hàng loạt xe máy khiến 2 người chết và nhiều người bị thương. Xe ben 5 tấn chở vật liệu xây dựng chạy trên đường Lê Đức Thọ, hướng từ quốc lộ 1A về đường Quang Trung, quận Gò Vấp. Khi đến
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé